Bắt đầu từ 19 h ngày hôm nay 18 tháng 3, Hà Nội sẽ chính thức mở cửa trở lại phố đi bộ để thúc đẩy và phát triển du lịch.
Đối với không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận, thời gian hoạt động sẽ bắt đầu từ 19 h ngày thứ sáu đến 24 h ngày chủ nhật hàng tuần.
Đối với các không gian đi bộ còn lại, thời gian hoạt động từ 19 h đến 24 h của 3 ngày cuối tuần.
Lực lượng chức năng sẽ kiểm soát người vào, đảm bảo giãn cách hoạt động trên tuyến phố.